Thưa quý vị, Nam Bộ thì vẫn sẽ tiếp tục chuỗi ngày nắng nóng kỷ lục từ đầu mùa khô đến nay.
Nhiệt độ sẽ tiếp tục duy trì ở mức là từ 34 đến 36 độ C.
Độ ẩm giảm thấp sẽ khiến cho cơ thể bị mệt mỏi.
Chính vì vậy, quý vị luôn nên mang theo nước bên người để thường xuyên bổ sung cho cơ thể.
Tránh để xảy ra tình trạng mất nước gây mệt mỏi.
Còn tại miền Bắc thì trời hôm nay sẽ tiếp tục rét khô.
Nhiệt độ trung bình là khoảng 16 độ C.
Đến đêm và sáng mai khi xuất hiện gió Tây thì sẽ gây mưa to, mưa vừa.
Những nơi có mưa thì sẽ nhiệt độ giảm sâu, trời rét buốt, nhiệt độ xuống dưới 16 độ.